Cũng tại Vĩnh Phúc, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cho biết đã làm rõ 4 đối tượng là thủ phạm gây ra 6 vụ đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định nhóm đối tượng này còn gây ra hàng chục vụ việc tương tự khác ở các tỉnh Hòa Bình, Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ trộm cắp tài sản để bên trong xe ô tô trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cuối tháng 6 đầu tháng 7 năm 2023, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 6 vụ việc tương tự như trên, gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng không tốt đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình trên, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an thành phố Vĩnh Yên xác lập chuyên án, quyết tâm tập trung lực lượng bắt giữ thủ phạm trong thời gian sớm nhất.
Sau một thời gian khẩn trương xác minh truy xét, Công an thành phố Vĩnh Yên đã xác định 4 đối tượng là thủ phạm gây án, gồm Phùng Ngọc Tôn, Hoàng Tiến Trường cùng trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Kim Đông trú tại thành phố Hà Nội và Hoàng Anh Tuấn trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Qua công tác xác lập chuyên án, chúng tôi đã tập trung 100% lực lượng của công an các phường xã và các đội nghiệp vụ tiến hành rà soát xác minh, và qua quá trình rà soát xác minh đã dựng nên đối tượng nghi vấn là Phùng Tôn. Thì bước đầu chúng tôi xác định được Tôn đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh, và ngày 18, 19 tháng 8 năm 2023 chúng tôi cũng đã bắt giữ được Tôn.